Hạn chế xe cá nhân, ưu tiên phát triển loại hình vận tải hành khách công cộng trong tổ chức giao thông đô thị.
Là một chủ trương nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng và giảm ùn tắc giao thông.
Theo Nghị định 10 mới ban hành của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Taxi là loại hình được hưởng tổ chức giao thông công cộng, được sắp xếp bố trí các điểm dừng đỗ đón trả khách.
Tuy nhiên, có một thực tế hiện nay tại Hà Nội có nhiều tuyến phố cấm taxi hoạt động.
Mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội đã kiến nghị tháo gỡ biển cấm taxi trên những tuyến phố này để tạo thuận lợi đi lại cho người dân.
Nhất là trong bối cảnh dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Tuyến đường Giảng Võ, một trong số 11 tuyến phố cấm hoạt động của taxi trong khung giờ cố định.
Ở nút giao này chỉ bật đèn xanh, không có tín hiệu đèn khác, có nghĩa là các xe không cần phải dừng.
Lượng xe lưu thông giờ cao điểm cũng thưa thớt hơn.
Do người dân hạn chế di chuyển vì lo sợ lây nhiễm dịch bệnh. Theo thống kê, nhu cầu đi.

Trong khi lượng khách, doanh thu sụt giảm nghiêm trọng, các chi phí cố định, lãi vay doanh nghiệp vẫn phải trả như bình thường.
Cùng với đó là khoản chi phí rất lớn để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Trước thực trạng trên, Hiệp hội Taxi Hà Nội kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan có cơ chế giải pháp hỗ trợ tháo gỡ.
Để ngành vận tải taxi duy trì hoạt động, vượt qua thời điểm khó khăn hiện nay.
Trong đó có việc khoanh nợ, giãn nợ, giảm lãi suất tiền vay cho các doanh nghiệp taxi.
Hiệp hội cũng kiến nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội gỡ bỏ biển cấm xe taxi trên các tuyến phố của Hà Nội hiện nay.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hoạt động.
Chúng tôi thường xuyên gặp phải những cái trường hợp là gì? Vào những phố cấm, đón khách không vào được. Đấy, hoặc là chở khách từ sân bay về, hoặc chở khách từ các tụ điểm khác về thì khách không muốn xuống giữa đường. Đấy, buộc lái xe phải di chuyển vào để trả khách bởi vì bảo vệ cái sự an toàn khách. Vậy chúng tôi mới kiến nghị lên Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất là gỡ các cái biển cấm này xuống để cho xe taxi được phục vụ khách đến nơi tận nơi.
Tổ chức vận tải tại các nước văn minh là hạn chế xe cá nhân, khuyến khích vận tải công cộng.
Tại Việt Nam, hạn chế xe cá nhân, đó cũng là mục tiêu nhằm giảm ùn tắc giao thông tại Việt Nam.
Được biết, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đã tiếp nhận văn bản kiến nghị của Hiệp hội Taxi Hà Nội.
Và sẽ sớm trình Ủy ban nhân dân thành phố để có giải pháp phù hợp đáp ứng nhu cầu đi lại chính đáng của người dân.